Dẫn đến các đối tượng lợi dụng để phạm tội. Số vụ phạm tội về ma túy phát hiện tăng 18,42%, vẫn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, số vụ cháy, số người chết do cháy tăng mạnh.
Bày tỏ nhất trí với báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp, các ý kiến đại biểu cho rằng mặc dù lực lượng chức năng đã đấu tranh quyết liệt, nhưng tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật vẫn diễn biến phức tạp.
Rồi lừa đảo để gom cái sổ đỏ của bà con nhân dân để thế chấp vay lãi hoặc lừa sang nhượng bất hợp pháp thì vẫn xuất hiện rất là nhiều trên cả nước.
Và bên đó bên cạnh nó có ảnh hưởng rất lớn ở cái vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Tình hình cháy nổ trên phạm vi cả nước thì diễn biến rất là phức tạp.
Trong năm 2023 thì chúng ta mới có 8 tháng thì đã xảy ra 2.031 vụ cháy, cũng tăng tới 38.
Thì qua theo dõi có thời điểm xảy ra liên tiếp các cái vụ cháy dẫn đến 3-4 người cùng một gia đình chết do cháy nổ.
Và cũng theo báo cáo của chính phủ thì cả nước hiện còn tới trên 38.000 cơ sở đã đưa vào sử dụng.
Còn tồn tại vi phạm về phòng cháy và khó có khả năng khắc phục theo tiêu chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy.
Phát biểu tại phiên họp liên quan đến tình hình cháy nổ.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công.

Thông tin về vụ cháy trung cư mini xảy ra ở Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cho biết, vụ cháy trung cư mini ở Hà Nội có hậu quả rất nặng nề.
Ngay sau khi nhận được thông tin báo cáo, lãnh đạo Bộ Công an đã trực tiếp xuống hiện trường.
Chỉ đạo công an thành phố Hà Nội dập tắt đám cháy, đồng thời thực hiện cứu hộ, cứu nạn người bị nạn.
Nhưng nhiều người vẫn thương vong.
Liên quan đến tình hình tội phạm chung có chiều hướng gia tăng.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cho rằng có cả nguyên nhân chủ quan và khách quan. Sau đại dịch và đặc biệt là cái đời sống kinh tế cũng có nhiều khó khăn, đời sống của người dân rồi việc làm, thất nghiệp nó cũng gia tăng nên là cũng kéo theo những vấn đề về nảy sinh những vấn đề về tội phạm. Thứ hai nữa là có thể nói là trong năm 2023 thì cũng nhiều cái loại tội phạm mới với những cái phương thức thủ đoạn mới đối phó với các cơ quan thực thi pháp luật.
Nhất là những loại tội phạm như một số đại biểu cũng đã có ý kiến như tội phạm trên không gian mạng.
Công tác lãnh đạo chỉ đạo trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng kinh tế.
Và các loại tội phạm về tiêu cực tham nhũng kinh tế thì cũng quyết liệt hơn.
Từ ban chỉ đạo trung ương rồi ban chỉ đạo các cấp cũng đều chỉ đạo quyết liệt.
Nên là cái công tác phát hiện, điều tra, xử lý các cái loại tội phạm về tham nhũng kinh tế nó cũng tăng qua địa bàn Việt Nam.
Về tội phạm ma túy, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cho rằng tỷ lệ phát hiện cao.
Đặc biệt là việc bắt giữ nhiều đối tượng trung chuyển ma túy qua Việt Nam.
Cho thấy sự phối hợp quyết liệt của lực lượng chức năng ở Việt Nam.
Về tội phạm tín dụng đen, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cho rằng đây là chuyên đề mà nhiều năm qua Bộ Công an đã có kế hoạch đấu tranh triệt phá.
Để phòng ngừa loại tội phạm này, đòi hỏi có sự tham gia của cả hệ thống chính trị.
Trong đó, ngân hàng cần đa dạng các loại hình cho vay, các sản phẩm dịch vụ ngân hàng với thủ tục nhanh gọn và thuận tiện.
Đáp ứng nhu cầu vay vốn chính đáng, hợp pháp, phục vụ đời sống tiêu dùng của nhân dân.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến vào các báo cáo công tác của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao năm 2023.
Trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9 theo lời mời của Bộ Công an Trung Quốc.
Chiều nay tại thủ đô Bắc Kinh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã chào xã giao đồng chí Thái Kỳ.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, Chủ nhiệm Văn phòng Trung ương Đảng.
Cùng dự về phía Bộ Công an Trung Quốc có đồng chí Vương Tiểu Hồng, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Về phía Bộ Công an Việt Nam có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Tô Lâm, đồng chí Thái Kỳ đã hoan nghênh, đánh giá cao chuyến thăm Trung Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đánh giá cao sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nước trên tất cả các lĩnh vực, trên tinh thần quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện theo phương châm 16 chữ.
Láng giềng hữu nghị, hợp tác toàn diện, ổn định lâu dài, hướng tới tương lai và tinh thần bốn tốt: láng giềng tốt, bạn bè tốt, đồng chí tốt, đối tác tốt.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn đồng chí Thái Kỳ đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh Việt Nam vui mừng trước những thành tựu to lớn mà Trung Quốc đã đạt được thời gian qua.
Nhất là việc tổ chức thành công đại hội lần thứ 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc tháng 10 năm 2022.
Và kỳ họp lần thứ nhất lưỡng hội khóa 14 tháng 3 năm 2023.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ to lớn, trí tình của Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây và công cuộc xây dựng, phát triển đất nước ngày nay.
Về hợp tác an ninh, thực thi pháp luật, Bộ Công an Việt Nam xác định nhận thức chung đạt được.
Giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước là những định hướng lớn, quan trọng để hai bên quán triệt.
Chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện. Đến nay, quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật hai nước cơ bản đã hình thành.
Các cơ chế hợp tác toàn diện, nhiều cấp, nhiều lĩnh vực và đạt được nhiều kết quả tích cực, rõ rệt.
Trở thành quan hệ trụ cột, là điểm sáng trong quan hệ tổng thể giữa hai đảng, hai nước.
Thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan an ninh và thực thi pháp luật Trung Quốc sẽ tích cực thực hiện.
Các văn bản thỏa thuận, kế hoạch đã ký, phát huy hiệu quả các cơ chế hội nghị cấp bộ trưởng.
Về phòng chống tội phạm, đối thoại an ninh chiến lược cấp thứ trưởng, phối hợp đấu tranh có hiệu quả.
Với tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm ma túy, tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet.
Mua bán người, truy bắt tội phạm và tuần tra kiểm soát, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Phối hợp bảo đảm an ninh an toàn các sự kiện chính trị quan trọng, các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao.
Và các cơ quan đại diện, doanh nghiệp, công dân nước này ở bên nước kia, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp.
Của công dân hai nước, phối hợp hỗ trợ lẫn nhau về công tác đào tạo cán bộ trên các lĩnh vực mà hai bên có thế mạnh.
Cùng ngày tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đã diễn ra hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và đồng chí Vương Tiểu Hồng, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc đồng chủ trì hội nghị.
Báo cáo tổng thể về kết quả hợp tác giữa Bộ Công an hai nước thời gian vừa qua do đồng chí Từ Đại Đồng.
Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc trình bày và báo cáo đánh giá tình hình, kết quả hợp tác giữa Bộ Công an hai nước.
Việt Nam Trung Quốc từ Hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 7 đến nay do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam trình bày đã nhấn mạnh.
Trong hơn 2 năm qua, Bộ Công an hai nước đã tích cực thực hiện những nhận thức chung và nội dung trong biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ bảy.
Được tổ chức tại Hà Nội, Việt Nam, đã tích cực phối hợp có hiệu quả trong phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội ở mỗi nước, nhất là khu vực biên giới hai nước.
Đóng góp tích cực cho sự phát triển và củng cố quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Lực lượng chức năng hai bên đã phối hợp tổ chức ba cao điểm về đấu tranh, trấn áp tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Và phòng chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép đạt được nhiều kết quả tích cực, góp phần kiềm chế.
Làm giảm nguy cơ phát sinh tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Về hợp tác thời gian tới, Bộ Công an hai nước khẳng định tiếp tục phối hợp đảm bảo an ninh an toàn các sự kiện chính trị quan trọng tổ chức ở mỗi nước.
Làm tốt công tác bảo hộ công dân, tiếp tục phối hợp đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm hình sự, ma túy.
Kinh tế, mua bán người, tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet, truy bắt, trao trả các đối tượng phạm tội.
Tăng cường các hoạt động phối hợp tuần tra, kiểm soát chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh biên giới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng và Bộ trưởng Tô Lâm nhất trí cho rằng.
Ngoài các nội dung hai bên đã thống nhất, cần quán triệt triển khai nghiêm túc nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao nhất hai đảng.
Hai nước đến tất cả công an các đơn vị địa phương mỗi nước, tiếp tục đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác an ninh và thực thi pháp luật.
Cũng như các hiệp định, thỏa thuận hai bên đã ký kết.
Tăng cường phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm xuyên quốc gia, hàng năm tiếp tục triển khai các cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người, đấu tranh chống hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Chống tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet và tội phạm đánh bạc trực tuyến xuyên quốc gia.
Tăng cường hợp tác trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới trái phép.
Phối hợp tuần tra, kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Hai bên tăng cường chia sẻ thông tin, kinh nghiệm trên lĩnh vực quản lý dân cư.
Quản lý xã hội trên nền tảng số, triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng.
Đã ký biên bản hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Và bản ghi nhớ về tăng cường hợp tác phòng chống tội phạm đánh bạc xuyên quốc gia giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng cũng đã trao tặng Bộ trưởng Tô Lâm kỷ niệm chương Trưởng Thành Vàng.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội kiến với Thượng tướng Vương Xuân Ninh, Tư lệnh Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Tại cuộc gặp, đồng chí Vương Xuân Ninh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Bày tỏ vui mừng được gặp lại đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm nhân dịp đồng chí Bộ trưởng thăm chính thức Trung Quốc.
Và tham dự hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước.
Đồng chí Vương Xuân Ninh đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai bên và đề nghị một số phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự xã hội ở mỗi nước, cũng như góp phần vào hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhất trí với phương hướng hợp tác giữa hai bên, trong đó tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Nghiên cứu ký kết thỏa thuận hợp tác trên một số lĩnh vực mà hai bên có cùng chức năng, nhiệm vụ để tạo khuôn khổ pháp lý.
Triển khai các hoạt động hợp tác cụ thể, tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm công tác trên lĩnh vực chống khủng bố.
Chống biểu tình, bạo loạn, cứu nạn cứu hộ, bảo đảm an ninh các công trình trọng điểm quốc gia, hỗ trợ lẫn nhau trên lĩnh vực đào tạo.
Huấn luyện cán bộ cho lực lượng chống khủng bố, chống biểu tình, bạo loạn, bảo vệ mục tiêu.
Tiếp tục thông tin cập nhật về vụ cháy trung cư mini ở số 37 ngõ 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Chiều nay, Công an Hà Nội đã thông tin chính thức về vụ việc.
Theo Công an thành phố Hà Nội, hơn 100 người bị mắc kẹt tại đám cháy đã được giải cứu.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Trong đó đã xác định được danh tính của 39 trên 56 người tử vong.
Ngay từ đêm qua, sau khi nhận được thông tin, Công an thành phố Hà Nội đã huy động 15 xe chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ cùng các xe chở phương tiện và hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Trường Đại học Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng thuộc công an thành phố.
Đến hiện trường phối hợp với các lực lượng khác của thành phố, chính quyền và người dân địa phương tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến 23 h 29 phút cùng ngày, các đơn vị đã tiếp cận đám cháy, triển khai chữa cháy.
Ngăn cháy lan cùng các mũi trinh sát tìm kiếm cứu người bị nạn.
Điểm xảy ra cháy nằm trong ngõ sâu khoảng 400 mét, xe chữa cháy không tiếp cận được.
Nên các lực lượng đã khắc phục mọi khó khăn, tổ chức hiệu quả công tác chữa cháy và cứu.
mọi người có làm việc cẩn lực nhưng mà bởi vì ngõ này em bé
Cả lực nhưng mà bởi vì ngõ nhà em bé nên là không khó để ấy, còn trèo sang ở nhà bên cạnh.
Nước mà nhưng mà chắc là cũng không xuể bởi vì ngõ này bé quá, cũng không nhà nào liên kết với nhà nào ấy.
Với sự kịp thời, tính mạng người dân là trên hết.
Những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã cố gắng từng giây từng phút với mục đích cứu người bị nạn.
Qua đó đã cứu được hơn 100 người mắc kẹt trong đám cháy.
Đưa người bị thương đi cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Sau 45 phút xảy ra hỏa hoạn, đám cháy cơ bản được khống chế, không để cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Hơn 11 giờ đêm, tôi thấy xe cứu hỏa, một vài xe cứu hỏa chạy liên tục.
Lúc đấy khoảng đến 2-3 tiếng sau vẫn xe cứu hỏa điều liên tục.
Theo mọi người phản ánh thì khoảng 3 đến 5 phút xe cứu hỏa đã đến đây.
Hôm qua tôi cũng xem được mấy clip của các bạn qua trên mạng.
Nói chung là từ tầng 1 đến tầng 7, tầng 8 là nó cháy không có gì một cái lò.
Các chiến sĩ nào như là mặt đen lụi hết.
Lực lượng chức năng đến rất kịp thời và hô hào các anh em.
Nhiệm vụ của bạn nào vào bạn đấy rất là nhanh.
Hết đội này đến đội kia liên tục luôn.
Hôm qua hiện phải đến 6 7 đội phòng cháy chữa cháy của các quận.
Chứ không phải riêng quận Thanh Xuân, cả thành phố cũng về.
Đồng chí là vào như thế nhanh chóng luôn, khẩn trương, không có lề mề, đi rất nhanh.
Quá tốt tuyệt vời luôn.
Đấy, dân là nhờ lực lượng đấy là chính mà.
Tới trực tiếp thị sát hiện trường vụ cháy.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã có mặt ngay sau khi nhận được thông tin.
Khẩn trương triển khai công tác chữa cháy, khắc phục hậu quả.
Thủ tướng cũng cảm ơn người dân trong khu vực đã tích cực tham gia chữa cháy.
Khắc phục hậu quả, cứu chữa, hỗ trợ những người gặp nạn.
Nhấn mạnh việc làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Mặt khác, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an và lãnh đạo các địa phương.
Thường xuyên kiểm tra, giả soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Nhất là các trung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ.
Có mật độ người ở cao nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng này, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979, hiện trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Là chủ của trung cư nơi xảy ra vụ cháy về tội vi phạm về quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các quyết định và lệnh bắt bị can đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn.
Hiện giám đốc công an thành phố đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và tích cực phối hợp.
Với các sở ngành thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho các gia đình nạn nhân.
Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ, ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Chỉ đạo của đồng chí Bí thư Thành ủy tại buổi làm việc về vụ cháy nhà dân.
Tại ngõ 29/70 phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch UBND thành phố vừa có công điện yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành thành phố.
Chủ tịch ubnd các quận, huyện, thị xã tiếp tục bám sát mục tiêu, yêu cầu triển khai thực hiện nghiêm túc.
Quyết liệt, hiệu quả các chỉ đạo của Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Thành ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ubnd thành phố về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Giao công an thành phố chỉ đạo các đơn vị chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Kỹ năng thoát nạn đối với người dân đang sinh sống, làm việc tại các khu nhà ở.
Nhiều căn hộ trên địa bàn thành phố.
Kiểm tra, rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn, nhất là loại hình nhà ở.
Nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm về phòng cháy chữa cháy theo quy định của pháp luật.
Giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân và các đơn vị có liên quan.
Tổ chức thăm hỏi chú đáo, kịp thời động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần cho gia đình người bị nạn.
Đặc biệt là đối với gia đình các nạn nhân là học sinh đang theo học tại các trường của thành phố.
Đảm bảo kịp thời theo quy định.
Giao Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân báo cáo cấp ủy cung cấp phối hợp với công an thành phố.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy, kiểm điểm trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan.
Nếu có, báo cáo Thường trực Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trong tháng 9 năm 2024.
Giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tổ chức tổng kiểm tra.
Ra soát 100% các cơ sở, nhà ở nhiều căn hộ, nhà cho thuê trọ trên địa bàn quản lý.
Đặc biệt là trung cư mini, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự xây dựng.
Phòng cháy chữa cháy theo quy định của pháp luật.
Yêu cầu hướng dẫn chủ hộ gia đình, chủ cơ sở khắc phục ngay các tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm dẫn đến cháy lớn, cháy gây hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.
Báo cáo đề xuất giải pháp, biện pháp xử lý, khắc phục trước ngày 30 tháng 10 năm 2023. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, Cục Quản lý Đê điều và Phòng chống thiên tai cho biết tính đến 18 giờ.
Hôm nay, mưa lớn, lũ quét, sạt lở, dông lốc vào đêm 12 và đêm 13 tháng 9 tại Lào Cai đã khiến 5 người chết và 4 người mất tích, 5 người bị thương. Về tài sản có một nhà dân bị sập đổ, 12 nhà bị hư hỏng, ảnh hưởng 148 ha lúa, hoa màu, 61 trại nuôi cá nước lạnh, sạt lở quốc lộ 279, quốc lộ 4, quốc lộ 4D và một số tuyến đường tỉnh, huyện.
Hư hỏng một số công trình công cộng, ước tổng thiệt hại khoảng trên 255 tỷ đồng.
Thiệt hại về người và tài sản đang được lực lượng chức năng tiếp tục thống kê.
Nằm đúng dòng lũ dữ, trại cá của gia đình anh Phan Thế Quế bị cuốn trôi toàn bộ.
May mắn lúc cơn lũ đi qua, mọi người đều ở nơi khác nên thoát nạn.
Thế nhưng gần như toàn bộ tài sản của gia đình anh Quế đã trôi theo dòng lũ. Ừ, may mắn là không thiệt hại gì. Nhưng chỉ có tài sản thì gồm một cái nhà sàn với lại 11 bể cá mất hết.
đã trôi theo dòng lũ
Theo thống kê của các cơ quan chức năng, bên cạnh thiệt hại về người.
Trận lũ cũng gây thiệt hại 12 ngôi nhà, gần 100 hectare lúa.
Gây sạt lở nhiều tuyến đường, ước tính thiệt hại trên 250 tỷ đồng.
Ngay trong đêm 12 tháng 9, lãnh đạo công an tỉnh đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo.
Huy động gần 300 cán bộ chiến sĩ gồm cảnh sát giao thông.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cảnh sát cơ động và công an thị xã Sapa.
Đã vào các địa bàn bị thiệt hại do mưa lũ để tìm kiếm cứu nạn.
Tìm kiếm nạn nhân bị mất tích, giúp các gia đình bị thiệt hại khắc phục hậu quả thiên tai.
Các tổ công tác đã trực tiếp giúp đỡ các hộ dân bị ảnh hưởng do sạt lở.
Ngập lụt, sửa sang lại nhà cửa, dọn dẹp vệ sinh, sớm ổn định cuộc sống.
Tham mưu cấp ủy chính quyền chỉ đạo việc di chuyển các hộ dân có nguy cơ cao.
Do sạt lở đến nơi an toàn.
Hiện các lực lượng đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích.

Cùng với triển khai công tác hỗ trợ, tỉnh Lào Cai cũng đang rà soát lại cơ sở hạ tầng cũng như khu vực có nguy cơ sạt lở, khẩn trương di rời.
nhanh chóng ổn định đời sống nhân dân